hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cùng ở Đồng Nai, Nguyễn Thị Cẩm Tú ở An Giang và Trần Hồng Mạnh ở Bạc Liêu.
Theo điều tra, lực lượng công an đã phát hiện đối tượng Nguyễn Trọng Tín.
Có biểu hiện hoạt động mua bán ma túy số lượng lớn tại căn nhà ở phường An Phú, thị xã Thuận An.
Vào khoảng 15 h ngày 27 tháng 2, khi đối tượng Lợi đến địa chỉ trên để mua ma túy.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ và phát hiện đối tượng Lợi đang vận chuyển trái phép khoảng 200 gam ma túy đá.
Tiếp đó lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Tú đang tàng trữ 8 túi ni lông chứa ma túy đá, 92 viên thuốc lắc.
Tiến hành khám xét khẩn cấp ngôi nhà mà các đối tượng thuê.
Lực lượng công an tiếp tục phát hiện thu giữ số lượng lớn ma túy, các dụng cụ mà các đối tượng dùng để sử dụng ma túy.
Từ sự việc bố đi nhậu về la mắng con trai đã trở thành nguyên nhân của vụ án mạng con giết cha vừa xảy ra tại tỉnh An Giang.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa hoàn tất.
Thủ tục ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Hoài Ân, trú tại tổ 6, khóm Vĩnh Phước, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng giờ 15 phút ngày 20 tháng 2.
Ông Nguyễn Phước Nhiều là cha ruột của Ân đi nhậu về đã to tiếng chửi bới khiến hai cha con xảy ra cãi vã dẫn đến xô xát.
Sau khi bị bố đẻ cầm dao chém vào cổ tay, Ân sử dụng một khúc tre đập vào đầu ông Nhiều.
Rồi tiếp tục dùng khúc gỗ khác tiếp tục đánh liên tiếp vào đầu và cơ thể khiến ông Nhiều bất tỉnh.
Cho đến khoảng 1 giờ 20 phút cùng ngày thì ông Nhiều tử vong, Ân đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Còn tại Kiên Giang, một nạn nhân nam trú tại huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị một nhóm côn đồ hành hung đến tử vong chỉ vì phản đối hành động bị người khác dọi đèn pin vào mặt mình.
Với hành vi côn đồ này, vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Gò Quao, tỉnh Kiên Giang đã chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát cung cấp đề nghị truy tố Danh Nhái, 27 tuổi.
Trú tại xã Định An, huyện Gò Quao, về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết luận điều tra vụ án vào khoảng 20 h ngày 17 tháng 10 năm 2018.
Danh Nhái rủ thêm một số người bạn đi tìm một người cùng xã hòng giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến ấp An Phong, xã Định An thì gặp anh Cảnh đang đi bộ trên đường.
Nhái đã dùng đèn pin dọi vào mặt, bị anh Cảnh nhắc nhở, giữa hai bên xảy ra cự cãi.
Đang cầm khúc gỗ trên tay, Nhái đã đánh liên tiếp vào người khiến anh Cảnh bị thương nặng.
Gây án xong, Nhái đã cùng đồng bọn bỏ đi, còn anh Cảnh được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Tuy nhiên tỷ lệ thương tật là 19.
Được biết, Nhái từng có hai tiền án về tội cướp tài sản và lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản chưa được xóa án tích.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra vào ngày 21 tháng 2.
Giữa ba xe ô tô và một xe máy trên đại lộ Thăng Long, đoạn qua địa bàn huyện Thạch Thất, Hà Nội khiến 7 người thương vong.
Công an huyện Thạch Thất đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Phạm Văn Thuận ở Sơn Tây, Hà Nội để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông.
Trước đó tại km 0 600 của đại lộ Thăng Long đoạn qua địa bàn huyện Thạch Thất hướng từ Hà Nội đi Hòa Lạc.
Xe tải cẩu do tài xế Phạm Văn Thuận điều khiển di chuyển theo hướng quay đầu từ làn ba chiều.
Đã va chạm với xe mô tô của anh Phùng Long Biên điều khiển, chở theo vợ là chị Nguyễn Thị Liên và xe khách do anh Bùi Văn Nam lưu thông từ phía sau.
Đáng chú ý đây là đoạn có vạch sơn liền không cho phép quay đầu.
Sau cú va chạm, xe container kéo theo rơ móc do tài xế Nguyễn Văn Tâm sinh năm 1979, trú tại xã Đông Vinh, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình, lưu thông cùng chiều.
Lao tới đã va chạm tiếp với các phương tiện trên.
Vụ tai nạn đã khiến anh Phùng Long Biên và vợ tử vong cùng với 5 trường hợp khác bị thương.
Công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình vừa quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giữ hình sự để phục vụ công tác điều tra đối với Phạm Văn Toàn sinh năm 1996 và Trần Trung Hiếu sinh năm 2001.
Đều trú tại xã Quảng Văn, thị xã Ba Đồn về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 11 năm 2018.
Toàn điều khiển xe mô tô chở Hiếu ngồi phía sau đi tìm người dân đi đường có sơ hở để tiếp cận cướp giật.
Khi thấy chị Nguyễn Thị Thúy Nga cùng chị Cao Thị Hoa đi xe máy về hướng xã Quảng Thanh, huyện Quảng Trạch.
Thì hai đối tượng điều khiển xe máy đi từ sau cướp giật một điện thoại.
đấu tranh mở rộng các đối tượng khai nhận trong khoảng thời gian từ tháng chín đến tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Với thủ đoạn tương tự đã gây ra nhiều vụ cướp giật tài sản khác của người đi đường.
Gây hoang mang lo lắng cho người dân.
Và hiện vụ việc đang được công an thị xã Ba Đồn tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tiếp tục đấu tranh mạnh với hoạt động của tội phạm tín dụng đen trên địa bàn.
Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh vừa khởi tố hai đối tượng quản lý cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ Tiến Đạt tại tổ 1 khu Phan Đình Phùng, phường Cẩm Tây, thành phố Cẩm Phả.
Do Chu Anh Tuấn và Đào Duy Thanh quản lý.
Công an thành phố Cẩm Phả đã phát hiện Tuấn và Thanh có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua điều tra ban đầu xác định từ tháng 7 năm 2000.
Chu Anh Tuấn đã thuê địa điểm mở quán rồi nhờ người thân đứng tên đăng ký kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Sau đó Tuấn cùng Thanh dùng 850 triệu đồng làm tiền vốn quay vòng cho 216 khách.
Với tổng cộng 909 lượt vay với số tiền giao dịch vay trên 9,1 tỷ đồng.
Với mức lãi suất cho vay là năm đồng.
1 triệu mỗi ngày, tương đương là 180% một năm.
Gấp nhiều lần so với quy định của nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã xác minh làm rõ được 8 khách đã giao dịch vay tiền của hai đối tượng.
Trong thời gian từ năm 2018 với số tiền vay là 983 triệu đồng.
Trong đó có hơn 222 triệu là tiền thu lời bất chính từ hoạt động cho vay nặng lãi.
Tình trạng cho vay nặng lãi, tín dụng đen và đòi nợ thuê trên địa bàn tỉnh Bình Định.
đang có rất nhiều vấn đề
Dấu hiệu bùng phát trở lại với đủ chiêu trò, kể cả là dùng bạo lực.
Không những đẩy người đi vay vào bước đường cùng mà còn làm mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Và trước thực trạng trên, Công an tỉnh Bình Định đã triển khai nhiều biện pháp quyết liệt.
Đấu tranh với các ổ nhóm hoạt động cho vay nặng lãi.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền cho người dân cảnh giác trước bẫy tín dụng đen.
Ngay sau Tết Kỷ Hợi 2019, Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Mạnh Hiếu, 33 tuổi, trú thành phố Hà Nội.
Về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Trước đó qua khám xét khẩn cấp tại số nhà 45 Trần Quang Diệu, thị trấn Tuy Phước, huyện Tuy Phước.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Định thu giữ nhiều tài liệu tang vật.
Kể cả hung khí liên quan đến việc cho vay.
Kiểm tra hệ thống sổ sách từ ngày 11 tháng 11 năm 2018 đến ngày 7 tháng 1 năm 2019.
Cho thấy nhóm đối tượng do Nguyễn Mạnh Hiếu cầm đầu đã cho vay 470 lượt.
Với tổng số tiền hơn 6,3 tỷ.
Nhóm đối tượng này cho vay không cần thế chấp tài sản.
Khi con nợ không trả lãi đúng hẹn, lập tức bị các đối tượng hành xử theo kiểu giang hồ. Chúng tôi tổ chức cho lực lượng trinh sát bám sát địa bàn, phối hợp với công an các địa phương rà soát hết tất cả các cái băng nhóm, các cái cơ sở cho vay theo kiểu tín dụng đen ở trên địa bàn. Đối với các cái tổ chức mà hoạt động băng ổ nhóm trên địa bàn từ địa phương khác đến thì chúng tôi.
Tại thành phố Quy Nhơn, thời gian vừa qua, các đối tượng hoạt động tín dụng đen tăng cường hoạt động.
Núp bóng dưới nhiều hình thức tinh vi, đặc biệt là lợi dụng sự thiếu hiểu biết, nhẹ dạ cả tin của người dân.
Khi người vay không trả được nợ, các đối tượng uy hiếp, đe dọa thân nhân gia đình con nợ.
Phải có trách nhiệm trả thay số nợ cùng với lãi suất cắt cổ.
Chú là không có biết cô vay thì.
Cô bỏ trốn đi vậy là các đối tượng tới nhà hăm dọa chú rồi đập nhà.
Rồi nó chửi, nó nói lung tung, nói thô lỗ lắm.
Nó có nhào vô nhà tôi, nó xịt hơi cay cho tôi, nó truy sát tôi.
Tôi mới chạy vô trong nhà tắm, tôi giục cái đầu tôi xuống đó chứ không là đuôi hết anh bắt rồi.
Chúng tôi cũng đã xác định và lên danh sách trên địa bàn thành phố Quy Nhơn là.
Có trên 14 nhóm.
chúng tôi cũng đã xác định và lên danh sách trên địa bàn thành phố quy nhơn là
Đối tượng là ngoại lai từ nơi khác đến.
Và trên 80 đối tượng là của người địa phương.
Hoạt động theo cái dạng tín dụng đen.
Với sự vào cuộc quyết liệt, Công an tỉnh Bình Định đã triệt xóa hơn chục nhóm hoạt động tín dụng đen.
Nhiều đối tượng đã bị khởi tố, bắt tạm giam.
Tuy nhiên, để ngăn ngừa hiệu quả hoạt động phạm pháp này.
Cần sự vào cuộc của nhiều cấp, nhiều ngành.
Bên cạnh đó, người dân cần đề cao cảnh giác.
Nhận thức rõ mối nguy hại khi quyết định giao dịch với các đối tượng này.
Tránh xảy ra sự việc đáng tiếc.
Dự án khu dân cư Nam Cẩm Lệ không có thật.
Thế nhưng công ty đầu tư và phát triển Quảng Đà vẫn nhận tiền của khách hàng.
Nhằm mua bán các lô đất.
Và vụ việc này đang được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng và buôn lậu.
Công an thành phố Đà Nẵng điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả xác minh ban đầu.
Thời gian qua, công ty cổ phần đầu tư và phát triển Quảng Đà.
Đóng tại số 155 đường Ngũ Hành Sơn.
thành phố Đà Nẵng.
Đã giới thiệu trào bán đất nền thuộc dự án khu dân cư Nam Cẩm Lệ.
Và 121 lô đất mặt tiền đường Đô Đốc Lân, phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Thấy giá cả hợp lý cho nên nhiều người đã bỏ tiền cọc để mua đất tại hai vị trí này.
Qua điều tra, cơ quan công an đã xác định.
Dự án khu dân cư Nam Cẩm Lệ không có thật.
Diện tích đất mặt tiền đường Đô Đốc Lân, phường Hòa Xuân đã được.
Công ty Đầu tư và Phát triển Quảng Đà giao bán.
Đang do Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Đà Nẵng quản lý.
Không giao cho tổ chức hay là cá nhân nào thực hiện đầu tư dự án bán đất nền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với công ty đầu tư và phát triển Quảng Đà.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Bằng rất nhiều chiêu trò tinh vi, đối tượng Nguyễn Thị Kim Liên.
Trú tại thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh đã lừa đảo chót lọt của người.
Muốn đi xuất khẩu lao động số tiền 9 tỷ đồng.
Và hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án này để có biện pháp xử lý.
Tuy nhiên, trước mắt là gần 50 hộ dân trên địa bàn Hà Tĩnh.
Đang lâm vào cảnh nợ nần, khó khăn chồng chất.
Thậm chí là phải cầm cố tài sản để trả nợ ngân hàng.
Vì đã chót lỡ trao tiền cho đối tượng.
Mà không biết đến bao giờ mới có thể đòi lại được số tiền này.
Và đây tiếp tục là bài học cảnh báo cho người lao động.
Đang nôn nóng muốn làm giàu bằng con đường xuất khẩu lao động.
Vì hoàn cảnh gia đình khó khăn nên vợ chồng chị Lê Thị Hương Giang.
Ở phường Đức Thuận, thị xã Hồng Lĩnh đã vay nóng 300 triệu đồng.
Để đưa cho đối tượng Nguyễn Thị Kim Liên.
Với hy vọng sẽ được đi xuất khẩu lao động.
Thế nhưng sau gần một năm chờ đợi, tiền thì mất mà công việc thì chẳng thấy đâu.
Khi đưa tiền thì người ta hứa hẹn là sẽ giúp mình làm để mình xuất cảnh được nhanh.
Thấy giới thiệu là có nhiều trường hợp đi được rồi.
Nên là mình cũng tin tưởng nên là mình mới chuyển tiền.
Mà người ta cũng có.
Tại vì đối tượng.
Người ta.
Có chụp cái visa ấy.
Gọi là có chụp cái visa gửi qua mạng.
Bảo là có visa rồi.
Thì mình cứ nghĩ là có visa rồi thì chắc chắn là sẽ đi được.
Nên là mình mới chuyển tiền.
Nợ nần trồng chất.
Vợ chồng anh chị buộc phải bán toàn bộ nhà cửa.
Nhưng vẫn chưa trả hết nợ.
Hiện con cái, vợ chồng chị Giang.
Buộc phải sống nhờ ở gia đình bố mẹ.
Hiện tại gia đình tôi và nhà cửa không có ở.
Nợ và vải suất, vải cao, vải thấp.
Chứ mà nó đè bên đầu mà cả năm nó trông chờ vào để đi xuất khẩu lao động.
nữ và phải xuất phải cao và phải thập

Vì tin lời đối tượng Liên.
Gần 50 hộ dân trên địa bàn Hà Tĩnh và Nghệ An.
Đã chót trao 9 tỷ đồng.
Để được đi xuất khẩu lao động.
Thậm chí nhiều gia đình thuộc diện hộ nghèo.
Cũng cố vay mượn tiền.
Để được xuất ngoại.
Nhưng giờ đây, tất cả đều trở thành.
Con nợ của ngân hàng.
Thì đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Các đối tượng.
Tạo các cái vỏ bọc bên ngoài.
Kinh tế khá giả để.
Lừa đảo người dân.
Thứ hai là các đối tượng thường lợi dụng.
Thiếu hiểu biết.
Đưa đến các trung tâm không có chức năng xuất khẩu lao động.
Cái thứ ba nữa là.
Thời gian vừa qua thì các đối tượng.
Thường đưa các cái thông tin.
Về các thông tin về visa.
Rồi là các cái vé máy bay.
Làm và thông báo.
Với các đối người xuất khẩu lao động.
Là chuẩn bị được xuất cảnh.
Sau đó là người dân thì tin tưởng vào.
Vụ việc trên tiếp tục là hồi chuông.
Cảnh báo đối với người dân.
Ở vùng nông thôn, vùng núi.
Khi nhẹ dạ cả tin vào các đối tượng.
Lừa đảo xuất khẩu lao động.
Chạy việc làm mà không thông qua.
Các con đường xuất khẩu, tuyển dụng hợp pháp.
Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội.
Gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng Võ Minh Thành sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 400.
Hàm Nghi, phường Đông Hương.
Thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Đỗ Thị Thu.
Sinh năm 1968.
Hộ khẩu thường trú tại phố Thành Bắc.
Phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội cướp tài sản.
Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Bùi Sĩ Tân, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Quảng Bình, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa. Tất cả các đối tượng vi phạm.
hội khẩu thường chú tại thôn một
xã quảng bình huyện quảng sương tỉnh thanh hóa
hội khẩu thường chú tại thôn một
hội khẩu thường chú tại thôn một